Hội nghị trực tuyến toàn quốc tổng kết 5 năm thực hiện phong trào thi đua bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Giai đoạn 2016-2020 và năm an toàn giao thông 2020, triển khai nhiệm vụ trọng tâm giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Và năm an toàn giao thông 2021 đã diễn ra dưới sự chủ trì của đồng chí Trương Hòa Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Đánh giá phân tích thực trạng tình hình, nguyên nhân của những hạn chế yếu kém còn tồn tại.
Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã nhấn mạnh trong giai đoạn tới, các bộ ngành địa phương cần tiếp tục hoàn thiện.
Thể chế chính sách pháp luật về an toàn giao thông, đẩy nhanh tiến độ, siết chặt quản lý chất lượng.
Các dự án đầu tư xây dựng xử lý dứt điểm kịp thời các điểm đen, điểm tiềm ẩn tai nạn giao thông.
Nâng cao năng lực công tác tuần tra kiểm soát và xử lý vi phạm.
Trong năm 2021, Bộ Công an, Bộ Giao thông Vận tải và Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố.
Cần ưu tiên ứng dụng công nghệ để hỗ trợ xử phạt vi phạm giao thông.
Vào thời điểm gần đến Tết Dương lịch, đặc biệt là Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Và Tết Nguyên đán Tân Sửu, Phó Thủ tướng đề nghị các bộ ngành liên quan và các địa phương.
Triển khai thực hiện tốt các nhiệm vụ trong công điện 1711 của Thủ tướng Chính phủ.
Kiên quyết xử lý các hành vi vi phạm, chấn áp những kẻ cố tình chống đối người thi hành công vụ.
Không vì Tết mà nể nang xuê xoa.
Tại hội nghị, thay mặt Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã chính thức phát động.
Phong trào thi đua bảo đảm trật tự an toàn giao thông giai đoạn 2021-2025 trong phạm vi toàn quốc.